Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Hồ Kiều Tho, sinh năm 1983, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó tại nhà của Nguyễn Thị Ngọc Dung sinh năm 1985, trú tại phường Long Châu, thị xã Tân Châu, chị Nguyễn Thị Thùy Linh đã gặp Hồ Kiều Tho.
Trong lúc ngồi chơi nói chuyện, chị Linh đã chuyển tiền cho một vài người bạn bằng ứng dụng trên điện thoại. Tho ngồi phía sau chị Linh nên nhìn thấy và biết được mật khẩu để vào ứng dụng.
Đến 19 giờ cùng ngày, khi đang tổ chức ăn nhậu, Tho đã mượn điện thoại của Linh để ra ngoài gọi điện cho người thân rồi đăng nhập vào ứng dụng chuyển tiền để trộm 6 triệu 400 nghìn đồng chuyển vào tài khoản cho con ruột của Tho.
tại cơ quan công an tho khai nhận do đam mê cờ bạc nên đã lấy trộm số tiền trên để đánh bạc